Tại thủ đô Phnom Penh của Campuchia đã diễn ra hội nghị thường niên ba bên và song phương cấp bộ trưởng lần thứ 16.
Về hợp tác phòng chống ma túy giữa Việt Nam, Campuchia và Lào.
Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quý Vương dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam dự hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu nhấn mạnh tới việc nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động trao đổi thông tin.
Học tập kinh nghiệm, hỗ trợ đào tạo nâng cao nghiệp vụ cho cán bộ phòng chống ma túy.
Và nhất trí cho rằng cần tiếp tục tăng cường và hợp tác chặt chẽ.
Chia sẻ thông tin liên quan tới ma túy giữa cơ quan chức năng, lực lượng thi hành pháp luật ở khu vực biên giới giữa ba nước.
Hội nghị đã thông qua tuyên bố chung, trong đó nhấn mạnh ba nước đặt mục tiêu ưu tiên cao.
Hướng tới tầm nhìn xây dựng cộng đồng ASEAN không ma túy.
Và tiếp tục tích cực hợp tác cùng các nước thành viên để thực hiện kế hoạch hành động phòng.
Chống ma túy lần thứ 9 của các nước trong tiểu vùng sông Mekong.